Đối với vận động viên, huấn luyện viên, trọng tài, cần có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 theo phương pháp RT, PVR, RT lam trong vòng 72 giờ.
Hoặc được lấy mẫu xét nghiệm kháng nguyên nhanh virus SARS cov 2 trong vòng 24 giờ trước khi thi đấu.
Đối với các nội dung có khoảng thời gian thi đấu cách nhau trên 3 ngày thì phải xét nghiệm ít nhất 3 ngày một lần.
Khán giả tham dự theo dõi trực tiếp thi đấu, không phải lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Phải thường xuyên đeo khẩu trang, sử dụng dung dịch sát khuẩn tay.
Hạn chế tối đa tập trung đông người.
Các đoàn thể thao thực hiện theo cơ chế khép kín trong quá trình tham dự thi đấu tại SEA Games 31.
Di chuyển một chiều từ nơi lưu trú đến nơi tập luyện, thi đấu và ngược lại.
Các đoàn thể thao tham dự SEA Games 31 có vận động viên, thành viên nhập viện điều trị sẽ tự trả tiền viện phí cho cơ sở điều trị.
Tại lễ khai mạc và bế mạc SEA Games 31 và quá trình tổ chức thi đấu, chỉ lấy mẫu xét nghiệm cho các trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19.
Trong quá trình tổ chức thi đấu.
Phải đảm bảo phân chia khu vực rõ ràng và kiểm soát xa vào để giảm thiểu tối đa việc tiếp xúc giữa các nhóm.
Tổ chức khử khuẩn bên trong khu vực thi đấu trước một ngày diễn ra thi đấu.
Trong thời gian diễn ra các nội dung thi đấu.
Ban tổ chức địa phương bố trí khử khuẩn, vệ sinh tại vị trí tiếp xúc thường xuyên hai lần một ngày.
Căn cứ vào diễn biến dịch covid mười chín ở thời điểm tổ chức thi đấu.
Thành phố Hà Nội đưa ra ba kịch bản tổ chức thi đấu gồm.
Thi đấu kín hoàn toàn, giới hạn số lượng khán giả, đầy đủ khán giả.
Phương án cũng đề ra cách thức bố trí nhân lực, trang thiết bị và thực hiện thông tin báo cáo.
Để đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín phục vụ sea games ba mươi một.
Dù tình hình tại Hà Nội cơ bản đã được kiểm soát.
Tuy nhiên, với mùa SEA Games tới gần, để bảo đảm an toàn và tránh nguy cơ bùng phát dịch.
Quý vị và các bạn hãy tự ý thức về việc áp dụng các quy tắc chống dịch.
Để bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé